Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Ngày 1 tháng 11, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Nguyễn Phú Trọng.
Đã ký ban hành nghị quyết số 05 nqtu khóa 12 về một số chủ trương chính sách lớn.
Nhằm tiếp tục đổi mới mô hình tăng trưởng, nâng cao chất lượng tăng trưởng.
Năng suất lao động, sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Truyền hình Nhân dân xin được trân trọng giới thiệu một số nội dung cơ bản của nghị quyết. Trên cơ sở đánh giá tình hình.
tổng bí thư ban chấp hành trung mương đảng nguyễn phú trọng
Nhấn mạnh đổi mới mô hình tăng trưởng là để nâng cao chất lượng tăng trưởng, năng suất lao động.
Và sức cạnh tranh của nền kinh tế, phát triển nhanh và bền vững, toàn diện.
Cả về kinh tế, xã hội và môi trường, không thúc đẩy tăng trưởng bằng mọi giá.
Gây tác động xấu đến ổn định kinh tế vĩ mô, bảo đảm quốc phòng, an ninh, tiến bộ.
Công bằng xã hội, giữ gìn môi trường sinh thái để thực hiện tốt các mục tiêu nhiệm vụ.
Đổi mới mô hình tăng trưởng, nâng cao chất lượng tăng trưởng, năng suất lao động.
Sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Nghị quyết đã đề ra 8 chủ trương chính sách lớn.
Một là nâng cao hiệu lực, hiệu quả điều hành kinh tế vĩ mô.
Hai là tiếp tục thực hiện ba đột phá chiến lược.
Ba là ưu tiên phát triển và chuyển giao khoa học công nghệ, nhất là khoa học công nghệ hiện đại.
Coi đây là yếu tố trọng yếu nâng cao năng suất, chất lượng và sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Thứ tư là đẩy mạnh cơ cấu lại tổng thể các ngành, lĩnh vực kinh tế trên phạm vi cả nước. Và.
Phương, doanh nghiệp với tầm nhìn dài hạn, có lộ trình cụ thể, gắn kết chặt chẽ giữa cơ cấu.
Lại tổng thể nền kinh tế với cơ cấu lại các ngành, lĩnh vực trọng tâm.
Năm là phát triển mạnh khu vực kinh tế tư nhân Việt Nam cả về số lượng, chất lượng.
Thực sự là một động lực quan trọng trong phát triển kinh tế.
Sáu là đổi mới cách thức thực hiện liên kết, phối hợp giữa các địa phương trong phát triển.
Kinh tế vùng, thực hiện có hiệu quả quá trình đô thị hóa.
Bảy là đổi mới mô hình tăng trưởng gắn với bảo đảm quốc phòng an ninh.
Tám là đổi mới phương thức, nâng cao năng lực, hiệu lực và hiệu quả quản lý nhà nước.
Về tổ chức thực hiện, nghị quyết yêu cầu Ban cán sự Đảng Chính phủ, Ban cán sự Đảng các bộ.
Cơ quan ngang bộ, cơ quan trực thuộc chính phủ, các tỉnh ủy, thành ủy, đảng ủy trực thuộc.
Trung ương tập trung chỉ đạo thực hiện một số nhiệm vụ cấp bách và trọng tâm như đẩy mạnh.
Cơ cấu lại đầu tư công, khắc phục tình trạng đầu tư giàn trải, tham nhũng, lãng phí, nợ đọng xây dựng cơ bản.
Cơ cấu lại ngân sách nhà nước và quản lý nợ công theo hướng bảo đảm an toàn, bền vững.
Thực hành triệt để tiết kiệm chi tiêu trong khả năng của nền kinh tế, chỉ vay trong khả năng trả nợ.
Siết chặt kỷ luật, kỷ cương tài chính, ngân sách nhà nước, xử lý có hiệu quả các tổ chức tín dụng yếu kém.
Tiếp tục cơ cấu lại các tổ chức tiến dụng gắn với xử lý nợ xấu của nền kinh tế một cách căn bản và triệt để.
Từng bước xử lý và xóa bỏ tình trạng đầu tư chéo, sở hữu chéo, đẩy mạnh thoái vốn ngoài ngành của các ngân hàng thương mại.
Đẩy mạnh cổ phần hóa, thoái vốn đầu tư nhà nước một cách minh bạch, thực chất, thận trọng theo cơ chế thị trường.
Kiên quyết xử lý các doanh nghiệp nhà nước thua lỗ không thể phục hồi, đẩy mạnh sắp xếp cơ cấu lại.
Và giao quyền tự chủ đầy đủ cho các tổ chức, đơn vị sự nghiệp công lập, phát huy tinh thần khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo.
Hỗ trợ và phát triển mạnh mẽ doanh nghiệp cả về số lượng và chất lượng, tập trung tích tụ dụng đất.
Cơ cấu lại nông nghiệp gắn với xây dựng nông thôn mới có hiệu quả, phù hợp với thực tế biến đổi khí hậu.